Vào sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cấp quyền lựa chọn biển số ô tô thông qua đấu giá.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, thực tế xã hội cho thấy nhiều cá nhân, tổ chức có nhu cầu sở hữu những biển số theo sở thích, biển số đẹp và sẵn sàng trả giá cao.
Vì thế, việc đấu giá biển số đẹp vừa đáp ứng được nhu cầu của cá nhân, tổ chức, tạo sự công bằng giữa các chủ thể có nhu cầu và cũng vừa là tăng nguồn thu ngân sách nhà nước.
Một là khai thác có hiệu quả tài sản công là biển số xe, tạo nguồn thu cho ngân sách nhà nước, đầu tư hệ thống cơ sở vật chất cho công tác đăng ký cấp biển số, cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Hai, đảm bảo công khai minh bạch đúng quy định của pháp luật, mọi người dân đều có quyền bình đẳng trong việc lựa chọn biển số để tham gia đấu giá.
Dự thảo cũng quy định cụ thể và chặt chẽ về quyền, nghĩa vụ của người trúng đấu giá.
Về giá khởi điểm sẽ được quy định theo hai vùng. Vùng 1 gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh là 40 triệu đồng. Vùng 2 gồm các địa phương còn lại là 20 triệu đồng.
Căn cứ thông báo 1484 ngày 26 tháng 9 năm 2022, thông báo kết luận của Ủy ban.
Quốc hội về đề nghị của Chính phủ đã kết luận các khoản thu từ đấu giá thuộc nguồn thu của ngân sách nhà nước, trung ương hưởng 100% theo quy định của luật ngân sách nhà nước.
Bộ Công an đã tiếp thu và đề xuất quy định chính sách này tại dự thảo Nghị định của Chính phủ.
Thẩm tra dự thảo nghị quyết, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội nhất trí thực hiện thí điểm đấu giá biển số xe trên phạm vi toàn quốc.
Việc này vừa để đáp ứng nhu cầu của người dân tất cả các địa phương, đồng thời cũng là để khai thác hiệu quả tài sản công.
Là kho số đăng ký ô tô, tạo nguồn thu ngân sách nhà nước từ đấu giá.
Theo chương trình kỳ họp, Quốc hội sẽ thảo luận xem xét thông qua dự thảo nghị quyết về thí điểm cấp quyền lựa chọn biển số ô tô thông qua đấu giá theo quy trình một kỳ họp.
Các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân cần tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, tham gia tích cực, đầy đủ các hoạt động của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Phát huy tối đa quyền hạn và trách nhiệm của đại biểu Quốc hội theo quy định của pháp luật.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại buổi gặp mặt đại biểu Quốc hội Công an Nhân dân dự kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15 được diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, tại kỳ họp này, Quốc hội dành nhiều thời gian xem xét các vấn đề kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát và nhiều nội dung quan trọng khác.
Đồng thời tiến hành xem xét thông qua 7 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết và xem xét cho ý kiến đối với 7 dự án luật khác.
Đặc biệt, Quốc hội sẽ cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2022 và xem xét thông qua dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Đây là hai nội dung do Bộ Công an chủ trì tham mưu với Chính phủ trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp này.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân tích cực tham gia chất vấn, góp phần nâng cao chất lượng kỳ họp Quốc hội và cùng truyền tải nội dung rõ hơn về các vấn đề chất vấn đến với cử tri, nhân dân cả nước, cũng như kiều bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân tăng cường phát biểu tại hội trường và trao đổi thông tin ngoài hội trường về kết quả công tác công an phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nâng cao hình ảnh, tiếng nói của lực lượng công an nhân dân với đại biểu Quốc hội nói riêng và đồng bào, cử tri, nhân dân cả nước nói chung.
Tạo sức lan tỏa về kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng công an, đóng góp vào việc giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an ninh an toàn, lành mạnh, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Như tin đã đưa, nhận lời mời của bà Josephine Teo, Bộ trưởng Bộ Truyền thông và Thông tin, kiêm Bộ trưởng phụ trách an ninh mạng và Bộ trưởng thứ hai Bộ Nội vụ.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 10 năm 2022, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tham dự tuần lễ An ninh mạng quốc tế 2022 hay được gọi tắt là SICW 2022 và Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng lần thứ 7 hay được gọi tắt là AMCC 7 tại Singapore. Phát biểu khai mạc tuần lễ, Ngài Tiêu Chí Hiền, Bộ trưởng cấp cao kiêm Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore nhấn mạnh, không gian mạng là không biên giới và các nước trong khu vực cần tăng cường hợp tác quốc tế để bảo đảm an ninh mạng và xây dựng lòng tin trên không gian mạng. Đồng thời, đề xuất 5 cấp độ bảo vệ an ninh mạng gồm cơ sở hạ tầng thông tin số, cơ sở hạ
Tại phiên họp toàn thể Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng lần thứ 7 AMCC 7, Bộ trưởng Tô Lâm tái khẳng định cam kết tiếp tục tham gia tích cực, thực chất, hiệu quả vào quá trình thúc đẩy nỗ lực trong ASEAN nhằm ứng phó với những mối đe dọa an ninh mạng và phòng chống tấn công mạng.
Cũng theo Bộ trưởng Tô Lâm, các nước ASEAN cần phối hợp tổ chức diễn đàn pháp luật về an ninh mạng trong ASEAN để tăng cường trao đổi về việc áp dụng luật pháp quốc tế trong lĩnh vực an ninh mạng, thực hiện nguyên tắc chủ quyền quốc gia trên không gian mạng, phối hợp triển khai các chương trình nâng cao nhận thức an ninh mạng và kỹ năng sử dụng mạng Internet an toàn cho người sử dụng Internet trong ASEAN, góp phần nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh mạng, phòng chống tấn công mạng, khủng bố mạng. Bên lề tuần lễ SIC W.
cũng theo bộ trưởng tô lâm các nước asean cần phối hợp tổ chức diễn đàn pháp luật về an ninh mạng trong asean để tăng cường trao đổi về việc áp dụng luật pháp quốc tế trong lĩnh vực an ninh mạng phối hợp triển khai các chương trình nâng cao nhận thức an ninh mạng phòng chống tấn công mạng khủng bố mạng khủng bố mạng
Chiều nay tại Hà Nội, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa dự lễ tổng kết và trao giải cuộc thi viết chính luận về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch năm 2022, cấp Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Thời gian giữ chức vụ Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước. Quy chế làm việc, quy định về những điều đảng viên.
Không được làm và trách nhiệm nêu gương. Ông Nguyễn Dương Thái chịu trách nhiệm chính.
Trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng.
Ubnd tỉnh, Ubnd tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 và Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Chịu trách nhiệm trực tiếp, trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Buông lỏng quản lý, điều hành để cán bộ cấp dưới vi phạm khuyết điểm.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Lương Văn Cầu.
nguyên phó chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh hải dương nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày 17 tháng 9 năm 2000.
Ông Lương Văn Cầu trong thời gian giữ chức vụ Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy chế làm việc.
Quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Ông Lương Văn Cầu cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 và Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Chịu trách nhiệm trực tiếp, trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Triệu Thế Hùng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương nhiệm kỳ 2021-2026 do đã có những vi phạm khuyết điểm.
Trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày 17 tháng 9 năm 2000.
Ông Triệu Thế Hùng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh, cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2020-2025, chịu trách nhiệm chính, trách nhiệm người đứng đầu.
Về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2021-2026 và Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Ông Triệu Thế Hùng chịu trách nhiệm trong chỉ đạo kiểm tra giám sát để một số tổ chức cá nhân.
Có vi phạm, khuyết điểm trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Liên quan đến đường dây chính là tàng trữ vũ khí quân dụng và tàng trữ mua bán trái phép công cụ hỗ trợ.
Do công an tỉnh Kiên Giang triệt phá vào tháng 8 vừa qua.
Vào ngày 21 tháng 10 ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã bắt và tạm giữ hình sự.
Thêm bốn đối tượng gồm Vũ Thị Diệp, chú tại tp Hcm, Đặng Quốc Ánh, Đặng Quốc Huân, Đặng Văn Tỉnh.
Cùng chú tại tỉnh Phú Yên.
Qua gần 2 tháng xác minh và điều tra mở rộng, ban chuyên án đã phát hiện Vũ Thị Diệp đang chỉ đạo.
Cho Đặng Văn Tỉnh vận chuyển 63 khẩu súng các loại cho Đặng Quốc Huân ở thành phố Nha Trang.
Tiếp tục khám xét nhà của Huân ở cùng với anh ruột là Đặng Quốc Ánh.
Cả hai khai nhận có nhận 3 thùng xốp chứa các loại súng và các phụ kiện của súng từ Diệp.
Và cất giấu tại một nhà kho phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Tiến hành khám xét, ban chuyên án thu giữ 229 khẩu súng các loại và 455 bình khí nén.
Kg đạn bi sắt cùng nhiều linh kiện phụ kiện của súng và các đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Bắt giữ 12 đối tượng, thu giữ 84 khẩu súng các loại, hơn 300 viên đạn các loại.
Ống kim loại chứa co 2 và một số thiết bị máy móc phục vụ việc chế tạo.
Cải tạo các loại súng bắn đạn bi, đạn thể thao thành súng có tính tương tự vũ khí quân trạng quân dụng.
Và ban chuyên án đang tiếp tục phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an điều tra mở rộng để làm rõ toàn bộ vụ án này.
Thưa quý vị, trước diễn biến của áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa ban hành công điện số 35.
Gửi các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa, các bộ Tài nguyên và Môi trường.
Quốc phòng, Ngoại giao, Giao thông vận tải, Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam, Đài tiếng nói Việt Nam.
Và các cơ quan báo chí yêu cầu chủ động ứng phó.
Theo đó, các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện việc theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền, bao gồm cả tàu vận tải, tàu du lịch đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Các bộ ngành địa phương tổ chức theo dõi kiểm.
Tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Sẵn sàng các biện pháp đảm bảo an toàn cho người, tài sản tại khu nuôi trồng thủy hải sản.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ, dự báo cảnh báo thông tin kịp thời về diễn biến áp thấp nhiệt đới để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Bộ Ngoại giao liên hệ với các quốc gia trong khu vực đề nghị tạo điều kiện cho ngư dân và tàu cá vào tránh trú và hỗ trợ cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, các cơ quan thông tin đại chúng ở trung ương và địa phương tăng cường thông tin truyền thông về diễn biến áp thấp nhiệt đới.
Và công tác chỉ đạo ứng phó, khắc phục hậu quả.